Ngày mùng 5 Tết, ngày cuối cùng của dịp nghỉ Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Hầu hết các tuyến đường cửa ngõ của thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đều thông thoáng, không bị ùn tắc.
Tại tuyến đường có mật độ phương tiện tham gia giao thông lớn, dù phương tiện đông hơn ngày thường nhưng tình trạng ùn tắc không xảy ra.
3 giờ chiều trạm thu phí tuyến Pháp Vân Cầu Giẽ ngày mùng 5 Tết.
Giờ cao điểm, lượng phương tiện đổ về Hà Nội mỗi lúc một đông.
Nhiều xe cá nhân, xe khách chạy chiều từ phía Nam hướng về Hà Nội đông hơn gấp 3-4 lần so với ngày thường.
Tuy nhiên, cảnh ùn tắc không xảy ra, tất cả 18 làn thu phí tại trạm thu phí được mở hết công suất, trong đó chiều hướng về Hà Nội được mở tới 12 làn.
nhiều xe cá nhân xe khách chạy chiều từ phía nam hướng về hà nội được mở hết công suất trong đó chiều hướng về hà nội được mở hết công suất trong đó chiều hướng về hà nội được mở hết công suất trong đó chiều hướng về hà nội được mở hết công suất trong đó chiều hướng về hà nội được mở hết công suất trong đó chiều hướng về hà nội được mở hết công suất trong đó chiều hướng về hà nội được mở hết công suất trong đó chiều hướng về hà nội được mở hết công suất trong đó chiều hướng về hà nội được mở hết công suất trong đó chiều hướng về hà nội được mở hết công suất trong đó chiều
Cả cán bộ công nhân viên của về Hà Nội cũng như các thành phố lớn đi qua các trạm thu phí được thuận tiện.
Và kiên quyết tức là sẽ tháo khoán khi ùn tắc quá dài trên 500 mét theo cái thông tư quy định của bộ là sẽ tháo khoán.
Tại tuyến đường vành đai 3 trên cao, nút giao thông cửa ngõ phía Bắc Hà Nội.
Mật độ phương tiện không đông đúc, không xảy ra ùn tắc, đường phố thông thoáng.
Được sự chỉ đạo của Ban Chỉ huy phòng Cảnh sát Giao thông thì các đơn vị lực lượng cảnh sát giao thông.
Huy động 100% cán bộ chiến sĩ tham gia ứng trực tại đơn vị, tuần tra lưu động và làm việc tại các chốt để phục vụ cho người dân đi lại.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, khu vực bến xe miền Đông, cửa ngõ sân bay Tân Sơn Nhất, quốc lộ 13 xa lộ Hà Nội.
Giao thông cũng thông thoáng, người dân đã chủ động lựa chọn các phương tiện đi lại.
Nên không còn tình.
Trạng xe chở quá số người quy định, ép giá.
Lực lượng trạm thu phí, thanh tra, cảnh sát giao thông trên cả nước liên tục tuần tra kiểm soát, tổ chức phân luồng, phân làn.
Kịp thời xử lý các tình huống dễ gây ủn tắc, nhờ đó phương tiện đông nhưng vẫn di chuyển được.
Đơn vị đã bố trí các tổ công tác phân luồng, điều tiết từ xa để không để tình trạng ùn tắc xảy ra.
Và đặc biệt là trước cổng bến xe miền Đông, đơn vị bố trí một tổ công tác phân làn để cho xe vô bến.
Cũng như bà con sau những ngày nghỉ Tết được an toàn.
Ngay tại thời điểm hôm nay thì lực lượng công chức thanh tra của Cục Quản lý Đường bộ và Chi cục Quản lý Đường bộ 1.6.
Cũng đã tổ chức lực lượng tuần lưu trên tuyến, đồng thời tổ chức lực lượng trực tại các trạm thu phí.
Đặc biệt là các nút giao và cửa ngõ thủ đô.
Và cho đến thời điểm này thì các phương tiện giao thông tham gia giao thông vẫn đang đảm bảo giao thông thông suốt.
Trên các tuyến đường nội đô của hai thành phố lớn.
Các phương tiện lưu thông khá thuận lợi.
Các nút giao thông trọng điểm của Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh vốn thường xuyên ùn tắc vào các giờ cao điểm.
Thì ngày mùng 5 Tết không bị ùn ứ, các phương tiện di chuyển tương đối thuận lợi.
Những thông tin tích cực này như một tín hiệu tốt lành cho giao thông hai thành phố lớn trong năm Đinh Dậu.